Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ nước ta đã về tới thủ đô Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp toàn bộ các chương trình thăm chính thức Vương quốc Campuchia và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Từ ngày 24 tới ngày 27 tháng 4, theo lời mời của Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen và Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith.
Không chỉ mang ý nghĩa lịch sử, chuyến thăm chính thức Lào và Campuchia đầu tiên của đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Trên cương vị Thủ tướng Chính phủ, còn là hoạt động đối ngoại quan trọng chào mừng năm hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Và năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017.
Chuyến thăm đã nâng cao kết quả hợp tác mọi mặt giữa Lào và Campuchia.
Tại các cuộc hội đàm, hội kiến, tiếp xúc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao đổi thẳng thắn và rất thực chất với các nhà lãnh đạo của bạn.
Về tất cả các vấn đề, kể cả những vấn đề tồn tại lâu năm như vấn đề biên giới.
Vấn đề người Việt, vấn đề nâng cao hiệu quả hợp tác kinh tế thương mại với cả Lào và Campuchia.
Tại Campuchia, lễ đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã diễn ra trọng thị tại Cung Hòa Bình.
Thủ đô Phnom Penh dưới sự chủ trì của Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen và phu nhân.
Lễ đón được tổ chức hết sức trọng thị với sự chào đón của hàng trăm học sinh sinh viên.
Các tầng lớp nhân dân thủ đô Phnom Penh tập trung thành hàng dài trăm mét phía ngoài cung điện Hòa Bình.
Đông đảo người dân, các em thiếu nhi Campuchia đứng hai bên đường đón chào Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Trong hội đàm, Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen nhấn mạnh.
Chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là chuyến thăm có ý nghĩa lịch sử.
Nhằm kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Và đánh dấu bước phát triển hai nước lên tầm cao mới, ngày càng thiết thực và hiệu quả hơn.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực.
Nhất là các lĩnh vực hai bên có thế mạnh như giáo dục đào tạo, biên mậu, du lịch, viễn thông, hàng không.
Ngân hàng, dầu khí, cao su, nông nghiệp, năng lượng điện.
Phấn đấu sớm đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt mức 5 tỷ đô la Mỹ trong những năm tới.
Sau hội đàm với Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yết kiến Quốc vương Norodom Sihamoni.
Hội kiến Chủ tịch Thượng viện Samdech Say Chhum và Chủ tịch Quốc hội Samdech Heng Samrin.
Gặp xã giao Đại Tăng Thống Tép Vong.
Tiếp Chủ tịch Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam.
Sự kiện nổi bật trong chuyến thăm Campuchia lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là việc Thủ tướng hai nước.
Đã chủ trì lễ khánh thành cầu biên giới Long Bình, tỉnh An Giang, Trây Thom, tỉnh Kandan.
Với sự tham dự của hơn 13 người dân từ hai nước.
Đây là một minh chứng sống động cho mối quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Cây cầu sẽ trở thành tuyến đường ngắn nhất nối thủ đô Phnom Penh, Campuchia tới biên giới Việt Nam.
Giúp cho người và phương tiện qua lại khu vực biên giới giảm được đáng kể thời gian.
Qua đó góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế thương mại giữa hai nước.
Cũng như góp phần xóa đói giảm nghèo ở những khu vực biên giới còn nhiều khó khăn.
Tại thủ đô Phnom Penh, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp thân mật Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam.
Nhân dịp thăm Campuchia, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới đặt hoa tại Đài Độc lập.
Tượng đài cố quốc vương Norodom Sihanouk và đài kỷ niệm hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Tại thủ đô Viêng Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cũng đã nhận được sự đón tiếp trọng thị từ sân bay quốc tế Wattay.
Đến lễ đón chính thức được tổ chức trang trọng tại văn phòng Chính phủ Lào.
Đây là chuyến thăm chính thức Lào đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trên cương vị Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit cho rằng chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Việt Nam đã đem tình cảm vô cùng thắm thiết.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đến Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Và tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy mạnh mẽ.
Và đưa mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào lên tầm cao mới.
Hai bên nhất trí phấn đấu đưa kim ngạch thương mại hai nước năm hai nghìn.
Tăng 10% so với năm.
2016, tiếp tục nâng cao tính kết nối, bổ trợ giữa hai nền kinh tế.
Nhất là về kết nối viễn thông, năng lượng và giao thông vận tải.
Ngoài cuộc hội đàm với Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới chào Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Và hội kiến Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu, Thường trực Ban Bí thư.
Và Phó Chủ tịch nước Lào Phong Khăm Vi Pha Văn.
Và thăm các đồng chí nguyên lãnh đạo cấp cao Đảng và Nhà nước Lào và gia đình.
Sự kiện đáng chú ý thắm tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước trong chuyến thăm.
Là việc hai thủ tướng Lào và Việt Nam cùng phát động năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn.
Tại hoạt động đầy ý nghĩa này, Thủ tướng Thonglun Sisulit phát biểu khẳng định.
Đây là dịp để tuyên bố với thế giới về tầm quan trọng của mối quan hệ hữu nghị.
Tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam.
Cũng trong chuyến thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Đã tới thăm các đồng chí nguyên lãnh đạo cấp cao Đảng và Nhà nước Lào và gia đình.
Viếng và đặt hoa tại đài liệt sĩ vô danh, thăm khu lưu niệm và gặp gỡ gia đình lãnh tụ Su Phan Nu Vông.
Thăm bảo tàng Cây Sòn Phong Vi Hản và những nhà cách mạng tiền bối của nhân dân các bộ tộc Lào anh em.
Chuyến thăm đã thành công rất là tốt đẹp.
Mục tiêu thứ nhất của chuyến thăm là đã đạt được rất là tốt đẹp.
Đấy là chuyện nâng cao cái hiệu quả cái hợp tác mọi mặt của ta với cả Lào Campuchia.
Với cái mục tiêu này thì trong chuyến đi thì Thủ tướng đã trao đổi rất là thực chất với lãnh đạo của bạn.
Về tất cả các vấn đề và những vấn đề tồn tại lâu năm rồi trong quan hệ.
Như vấn đề biên giới, vấn đề người Việt, và vấn đề nâng cao hiệu quả hợp tác kinh tế.
Hợp tác giáo dục với cả hai nước Lào, Campuchia.
Như các bạn đã thấy rằng là bên cạnh những cái vấn đề mang tính chất là chiến lược, vấn đề chính sách.
Thì chuyến đi này đã đạt được những cái thỏa thuận hết sức cụ thể.
Như là tôi, kinh nghiệm của tôi thì thấy đây là một trong những chuyến thăm.
Mà có nhiều những cái văn bản pháp lý, văn bản thỏa thuận ký nhiều nhất.
Văn bản trải dài trên rất rất nhiều cái lĩnh vực.
Tất cả những cái đó nó thể hiện rằng đấy là những cái bước đi rất là cụ thể.
Bên cạnh những quyết sách lớn thì những quyết định rất là cụ thể, rất hiệu quả.
Để mà tạo cho cái quan hệ nó phát triển tiếp.
Với cái mục tiêu thứ hai thì thấy rằng là năm nay là năm cái đoàn kết hữu nghị đặc biệt.
Thì chuyến đi của Thủ tướng với những cái hoạt động rất cụ thể của Thủ tướng.
Như là khánh thành cầu Long Bình Tray Thom.
Để tạo nên một cái con đường kết nối ngắn nhất giữa nước ta với lại Phnom Penh có 70 km thôi.
Và những hoạt động như là phát động cái năm kỷ niệm cùng với Thủ tướng Thongloun tại Viêng Chăn.
Và trao cho phía bạn cái đại từ điển, đây tôi nói là cái đại từ điển 4.000 trang.
Từ điển Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Và sắp tới đây sẽ có từ điển là Khmer Việt, Việt Khmer nữa.
Thì đấy là những cái hành động rất là, những cái hoạt động rất là lớn để làm cho những hoạt động kỷ niệm.
Một chuỗi hoạt động kỷ niệm giữa chúng ta với Lào với Campuchia năm nay.
đã phát triển
Phát triển theo cái hướng là hiệu quả và thiết thực.
Và cái mục tiêu thứ ba là cái mục tiêu là năm nay.
Chuyến đi của Thủ tướng đúng một cái dịp là hai nước vừa mới kết thúc cái năm.
Kết thúc Tết truyền thống của bạn.
Thì những cái hoạt động mà thăm hỏi rất là chân thành.
Rất là tràn đầy cái tình anh em láng giềng gắn bó máu thịt.
Đã làm cho bạn rất là cảm động.
Về tóm lại với cả ba cái mục tiêu đó thì là chuyến đi của Thủ tướng đã rất thành công.